Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương vừa thông báo đường dây nóng tiếp nhận các thông tin tố giác về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu, sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm, hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo đó, đường dây nóng cũng sẽ tiếp nhận thông tin về hành vi xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ, hành vi vi phạm pháp luật về chất lượng đo lường, giá, an toàn thực phẩm, hành vi vi phạm pháp luật về bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng và hành vi gian lận thương mại theo quy định của pháp luật.
Tiếp nhận các thông tin phản ánh về đạo đức công vụ của công chức hành pháp.
Mọi công dân có thể liên hệ qua số điện thoại 0945131911 để phản ánh các thông tin liên quan.
Ngoài ra, người dân cũng có thể gửi đơn thư khiếu nại tới Tổng cục Quản lý Thị trường, địa chỉ số 91 Đinh Tiên Hoàng, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, hoặc qua địa chỉ email hotline tcqltta@gms.gov.vn.